Lại thêm một đối tượng có hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm qua, đối tượng đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ khi đang bị truy nã về hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, Đoàn Hữu Nghị không có nghề nghiệp ổn định.
Nhưng lại tự giới thiệu mình là cán bộ công an, có quen biết với nhiều người, có thể lo công việc cho người khác.
Tháng 7 năm 2017, Nghị nhận trước 5 triệu đồng của một người đàn ông ở Bạc Liêu và hứa giúp giải quyết công việc nhanh.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, đối tượng này đã không thực hiện lời hứa mà bỏ lên Bình Dương sinh sống.
Kiểm tra ban đầu, cơ quan công an phát hiện trong máy điện thoại của Nghị có nhiều chứng cứ liên quan đến vụ án.
Là nhân viên hợp đồng lái xe taxi nhưng Lê Ngọc Ánh sinh năm 1984 ở huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Đã mang chính chiếc xe được giao quản lý sử dụng để bán cho người khác lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cùng với những hành vi vi phạm khác thì đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và tội trộm cắp tài sản.
Từ tháng 10 năm 2016, Lê Ánh Ngọc được công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Đức.
Giao xe ô tô biển kiểm soát 88A 13595 để chạy xe taxi theo hình thức khoán doanh số.
Tuy nhiên, tháng 4 năm 2017, Ngọc đã làm giả giấy đăng ký, quyết định và hóa đơn giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Đức để bán chiếc xe trên cho một người ở thành phố Vĩnh Yên.
Với giá 240 triệu đồng.
Thì bên phía công ty thì cũng cái thời gian đầu thì do tôi nộp tiền xe đầy đủ.
Thì công ty họ cũng không nhắc đến xe.
Khi sau này mà tôi nợ nhiều quá thì công ty bắt đầu là để ý đến xe và thu hồi xe về.
Thì lúc đấy mới phát hiện là xe tôi cắm.
Do những người cắm xe người ta không kiểm tra kỹ giấy tờ, họ cũng.
Một số lần thì tôi cũng cắm xe ở chỗ họ và họ cũng tin tưởng.
Nên là cái giấy tờ họ không để ý.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đã làm rõ khoảng tháng 6 năm 2000.
Lê Ánh Ngọc được em trai là Lê Văn Hiếu.
Đang lái xe taxi cho công ty Thiên Đức.
giao xe ô tô biển kiểm soát tám mươi tám a mười hai nghìn ba trăm linh
Để Ngọc chạy taxi và đóng tiền theo hợp đồng thay Hiếu.
Do không có tiền tiêu xài.
Nên Ngọc cũng đã làm giả giấy tờ xe.
Và bán chiếc xe trên cho một người ở huyện Tam Đảo.
Sau đó khi bị công ty Thiên Đức đòi xe.
Ngọc đã tìm cách lấy trộm lại chiếc xe trên.
Để trả cho công ty Thiên Đức.
cũng trong tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Ngọc cùng vợ là Lò Thị Ánh Vân.
thuê xe ô tô biển kiểm soát tám mươi tám a mười sáu nghìn hai trăm sáu mươi chín
Của anh Trần Văn Hồ.
Ở phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Sau đó đã làm giả giấy đăng ký xe.
Và mang bán cho người khác.
Với giá 320 triệu đồng.
Từ vụ việc phạm tội của Lê Ánh Ngọc.
Người dân và các công ty kinh doanh dịch vụ vận tải.
Cần rút ra những bài học.
Trong việc phòng ngừa tội phạm.
Qua cái sự việc trên.
Thì cũng khuyến cáo.
Cả quần chúng nhân dân.
Các cửa hàng mua bán xe ô tô cũ mới.
Chúng ta cần phải xác định rõ nguồn gốc của xe.
Tìm hiểu về chính xác.
Sau đó chúng ta hãy.
Hãy mua để đảm bảo.
Tài sản của mình được pháp luật bảo vệ.
Đối với các công ty cho thuê.
Bàn giao lái, bàn giao xe.
Cho lái xe.
Các công ty cần phải thường xuyên kiểm tra.
Định kỳ hàng tháng, hàng tuần.
Và yêu cầu lái xe phải mang xe về.
Để trình diện công ty.
Và để kiểm tra.
Các thiết bị máy móc.
Để đảm bảo.
Việc là không các lái xe không sử dụng sai mục đích.
Sử dụng xe của công ty để.
Sử dụng vào cái việc là cầm cố thế chấp.
Hay mang đi hành hay hoặc là bằng.
Hoặc là sử dụng xe này là.
Có các hành vi vi phạm pháp luật.
Và khi bàn giao cho lái xe.
Các hồ sơ về thủ tục lái xe.
Cần phải làm hết sức là.
Chặt chẽ về hồ sơ sơ yếu lý lịch.
Công an thành phố Vĩnh Yên cũng cho biết.
Đây là loại tội phạm không mới.
Song vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Vì vậy quần chúng nhân dân cần hết sức cảnh giác.
Với loại tội phạm này.
Bị bao vây, bốn tên trộm đã lao xe máy.
Và lực lượng cảnh sát hình sự nhằm tẩu thoát.
Và giải cứu đồng phạm, buộc trinh sát.
Phải nổ súng để chấn áp.
Vào ngày hôm qua, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ 4 nghi can trong băng trộm.
Do Nguyễn Quang Tuyến, 29 tuổi cầm đầu.
Trước đó, cơ quan điều tra nhận được.
Nhiều trình báo mất trộm xe tay ga đắt tiền.
Vào buổi trưa hoặc chiều tối.
Từ các hình ảnh camera thu được.
Cơ quan công an nhận định tất cả đều do một băng nhóm gây ra.
Chuyên án triệt phá được công an quận Tân Phú thành lập.
Hàng chục trinh sát hình sự được huy động.
Xác minh truy bắt.
Nhóm Tuyến bị đưa vào diện tình nghi.
Sáng ngày 9 tháng 11, Tuyến cùng ba đồng phạm.
Bịt khẩu trang, đi xe phân khối lớn.
Đảo quanh nhiều nơi để thực hiện hành vi phạm tội.
Sau khi trộm được hai chiếc xe máy.
Chúng tập trung về cạnh siêu thị trên đường Trường Trinh.
phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Thì bất ngờ bị nhiều trinh sát ập đến vây bắt.
Tuyến và đồng bọn phóng xe bỏ chạy nhưng bị giữ lại.
Chúng chống trả quyết liệt, lao xe vào lực lượng cảnh sát.
Để giải cứu đồng phạm.
Trinh sát đã nổ súng chấn áp và khống chế được bốn tên.
Nhóm đối tượng đã thừa nhận gây ra hơn 10 vụ trộm.
Trong vài tháng qua.
Một vụ xô xát giữa một nhóm thanh niên.
Làm một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Vừa xảy ra tại tổ 18 ấp Đông Lợi, xã Đông Bình.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
vào lúc hai mươi hai h ngày mười hai tháng mười một
Ngô Văn Thảo trú tại khóm Đông Thuận, phường Đông Thuận.
Thị xã Bình Minh cùng một số thanh niên.
Đi đến nhà anh Võ Minh Thiện chú tại xã Đông Bình.
Thị xã Bình Minh để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, giữa Thiện và nhóm thanh niên đi cùng Thảo.
Đã xảy ra xô xát.
Lúc này trong nhà Thiện có anh Nguyễn Trí Tâm, chú phường Thành Phước.
Thị xã Bình Minh uống rượu say đang nằm trên võng.
Đã bị một người trong nhóm thanh niên đi cùng Thảo.
Dùng dao đâm vào đùi làm anh Tâm chảy nhiều máu.
Anh Tâm được đi bệnh viện cấp cứu.
nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Nguyên nhân ban đầu làm anh Tâm tử vong.
Được xác định là do bị đứt động mạch đùi gây mất máu cấp.
Sau khi gây án, nhóm thanh niên trên.
Đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn.
Công an tỉnh Vĩnh Long kêu gọi những đối tượng.
Trong vụ án trên ra đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng.
Của pháp luật.
Cũng là xô xát dẫn đến chết người.
Nhưng trong trường hợp này.
Nguyên nhân lại xuất phát từ những va chạm giao thông.
Chỉ trong phút chốc thiếu kiềm chế bản thân.
Mà đã có những hành vi thô bạo dẫn đến hậu quả đau lòng.
Vụ án mạng xảy ra trên địa bàn huyện Phú Xuyên.
Thành phố Hà Nội là điển hình.
Cho tình trạng sử dụng bạo lực sau va chạm giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Việt Bắc.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Và Hoàng Anh, sinh năm 1990.
Cùng chú tại An Đà, Đặng Xá, Gia Lâm.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu điều tra.
Khi Hoàng Anh điều khiển xe ô tô.
Mang biển kiểm soát.
9A 77773 chở Hoàng Việt Bắc cùng 6 người khác.
Đi trên tỉnh lộ 429.
Đoạn qua địa phận xã Hồng Minh.
huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Thì gặp xe ô tô 4 chỗ của anh Nguyễn Văn Thanh.
Đi cùng chiều.
Hoàng Anh nhiều lần xi nhan xin vượt.
Nhưng bị xe của anh Thanh không cho vượt.
Thậm chí tạt đầu xe.
Hai bên sau đó dừng xe.
Và xảy ra cãi vã, xô xát.
Hậu quả đã khiến anh Thanh tử vong.
Khi cấp cứu tại bệnh viện.
Em đi được khoảng.
Hai cây cứ xin vượt anh ấy.
Anh không cho vượt.
Xong rồi bất ngờ anh ấy tạt đầu xe của em.
Anh ấy kéo kính xuống, anh ấy chửi.
Thì lúc đấy thì Bắc với cả anh ấy là.
Có xô xát đánh nhau luôn.
Em lúc ý.
Em không nghĩ là ấy.
Lúc ý chỉ gọi là bức xúc.
Xuống thì gọi là xô xát.
Theo kiểu là lúc có rượu vào rồi.
Bình thường không thì cũng thôi.
Nhưng có tí rượu vàng.
Lên khó kiềm chế.
Tình trạng tương tự như vụ việc nêu trên.
Diễn ra khá phổ biến trong thời gian qua.
Đây là hai đối tượng.
Nguyễn Duy Khánh, 26 tuổi.
Trú tại phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Và Doãn Văn Cường, 29 tuổi.
Trú tại phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Khi tham gia lưu thông trên tuyến đường Trần Khát Chân.
Khánh và Cường đã có va chạm với một người đàn ông nước ngoài.
Ngay lập tức.
Hai đối tượng lao vào hành hung người này.
Và cả người bạn gái cùng đi.
Hành vi của hai đối tượng.
Cường và Khánh.
Đã bị cơ quan công an quận Hai Bà Trưng khởi tố.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Qua đây, cơ quan cảnh sát điều tra.
Khuyến cáo người dân.
Khi tham gia giao thông.
Đừng vì những mâu thuẫn nhỏ trên đường.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Xảy ra như vụ án vừa qua.
Ngoài ra trong cuộc sống hàng ngày.
Chúng ta kiềm chế.
Những hành vi, lời nói.
Của bản thân.
Hạn chế sử dụng rượu bia.
Để tránh những vụ án mạng từ những mâu thuẫn nhỏ.
Những hành vi thô bạo.
Thiếu văn hóa của các đối tượng.
Chắc chắn sẽ chịu mức án nghiêm khắc của pháp luật.
Và đây cũng là bài học cảnh tỉnh.
Cho những ai thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Và coi thường pháp luật.
Khi sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
những tin tức an ninh trật tự mới nhất
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
trong bản tin một trăm mười ba cập nhật
Vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi.
Tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin được cảm ơn Thu Hương.
Với những nội dung rất đáng chú ý.
Mà chị vừa cung cấp cho quý vị khán giả.
tiếp tục chương trình an ninh toàn cảnh
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Bình Thuận.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Văn Tỷ.
Sinh năm 1964.
hộ khẩu thương chú tại số sáu mươi hai trên mười hai

Bến Trương Dương, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp Hcm.
Về tội trộm cắp tài sản.
Bị công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tấn.
Sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 7, thị trấn Liên Hương.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Cao 1m61, sống mũi thẳng.
Và có sẹo thẳng 2 cm.
Từ đuôi lông mày phải đến đuôi mắt phải.
Và đối tượng Đinh Hoàng Sơn.
Sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Trung Sơn, xã Thanh An.
Thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.